Tuy nhiên, thấy miệng của người này sùi bọt mép, người dân tiến đến xem ngửi thấy mùi thuốc trừ sâu nồng nặc.
Ngoài ra, trên xe lúc này có một cô gái ngồi phía sau. Tưởng bị trúng thuốc sâu nên một số người mở cửa đưa người này xuống, đặt nằm trên đường, phát hiện máu từ trên cổ chảy ra.
Sau đó mới phát hiện có vết thương rất ngọt ở cổ và đã tử vong.
Người dân phát hiện vụ việc liền điện thoại trình báo cho cơ quan công an đến.
Đồng thời gọi xe đưa nạn nhân Nam đi cấp cứu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ trong xe ô tô một vỏ chai thuốc trừ sâu, một chai còn nguyên và một con dao.
Nam thanh niên uống thuốc trừ sâu nói trên được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh An Giang.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã đến nhà cô gái để xác minh.
Được biết, nạn nhân học hết lớp 9 và có quen biết với một nam thanh niên tên là Châu, ngụ cùng huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Cha của nạn nhân cho biết thêm, do hai gia đình có quan hệ họ hàng xa nên không ủng hộ mối quan hệ này.
Bản thân tôi chưa từng gặp mặt Châu, không nghe con gái nói nhiều về thanh niên này.
Ông nói sau một thời gian, nạn nhân xấu số nghỉ học nên gia đình gửi lên thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Học nghề cùng với anh trai làm tại salon tóc và móng tay ở Đồng Nai được khoảng 2 năm.
Trong thời gian này, nạn nhân thường xuyên về thăm gia đình ở Cần Thơ.
Trên Facebook của nạn nhân xấu số, 5 ngày trước khi xảy ra vụ việc, cô gái còn chia sẻ.
Anh còn trẻ, anh còn nhiều lựa chọn, nhưng anh không nhớ em còn trẻ hơn anh.
Dòng trạng thái này nhận được hàng trăm bình luận, chia sẻ của người quen, thân với cô gái 19 tuổi.
Còn thanh niên được đưa đi cấp cứu tên là Đào Công Châu, sinh năm 1992.
Ngụ tại ấp Thới Hiệp, thị trấn Cờ Đỏ, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Để biết rõ nguyên nhân thì cơ quan công an phải đợi Châu bình phục mới có thể lấy lời khai.
Một tổ công tác đã về nhà Đào Công Châu.
Cha của Đào Công Châu cho biết.
Tôi cũng không hiểu vì sao lại xảy ra cơ sự như vậy.
Tôi chưa gặp cô gái đi cùng xe ô tô với con trai tôi bao giờ, nhưng có nghe nói về mối quan hệ của hai đứa.
Gia đình tôi nghèo khó, riêng tôi bị bệnh tim lâu năm.
Sống bằng nghề chạy xe ôm, có ngày được vài trăm nghìn đồng, có ngày không có đồng nào. Châu là con trai duy nhất trong gia đình, do trước đó vì.
tôi không biết vì sao lại xảy ra cơ sự như vậy
tôi không biết vì sao lại xảy ra cơ sự như vậy
Châu giận cha không nói chuyện, chặn số điện thoại một thời gian dài.
Mãi về sau, người cha dùng số điện thoại khác mới có thể nói chuyện được cùng con.
Châu thường sống bên nhà bà ngoại, rất ít khi về nhà, dù khoảng cách chỉ vài cây số.
Do Châu sống khép kín nên mọi người trong gia đình chưa bao giờ hiểu được tâm tư của Châu.
Riêng chuyện tình cảm, người cha cũng từng ngỏ lời.
Nếu Châu thương ai thì gia đình sẽ đi hỏi cưới, nhưng Châu ậm ừ rồi không nói gì thêm.
châu thương ai thì gia đình sẽ đi hỏi cưới nhưng châu ấm ừ rồi không nói gì thêm
Nhận xét về Châu, một người hàng xóm cho biết thỉnh thoảng họ lại thấy Châu về thăm cha.
Nhìn bề ngoài, Châu là một thanh niên ít nói, khép kín và có thể nói là hiền lành.
Cơ quan điều tra đã xác minh động cơ dẫn đến hậu quả đau lòng.
Năm 2017, Đào Công Châu có quan hệ tình cảm với một nạn nhân sinh năm 2001.
Ngụ tại ấp Thới Hiệp, thị trấn Cờ Đỏ, huyện Cờ Đỏ, làm nghề uốn tóc tại.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đến tháng 8 năm 2019, Châu phát hiện cô gái này có quan hệ tình cảm với người khác.
Nên tìm cách níu kéo.
Châu đã thuê xe ô tô tự lái 7 chỗ để đi thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai gặp bạn gái.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 25 tháng 8 năm 2019.
Châu lái xe đến đón bạn gái rồi trở đến nơi vắng người để nói chuyện.
Khi ngồi gần nhau, Châu đã lấy điện thoại của bạn gái kiểm tra thì cô gái không cho.
Vì vậy Châu tức giận, nghĩ bạn gái mình vẫn còn quan hệ với người đàn ông khác.
Lúc này Châu nói bạn gái nhắm mắt để mình tặng quà.
Tuy nhiên, khi bạn gái nhắm mắt, Châu đã dùng tay bịt miệng để bạn gái không kêu la.
Còn tay phải thì cầm hung khí tấn công khiến cô gái tử vong tại chỗ.

Sát hại bạn gái xong, Châu dùng khăn lau máu và đắp vào vết thương ở cổ nạn nhân.
Để nạn nhân ngồi ngay ngắn ghế ngang châu.
Sau đó, Châu điều khiển xe về thành phố Cần Thơ.
Trên đường về, Châu ghé vào tiệm mua thuốc trừ sâu.
Sau khi gây án, Châu vẫn để nạn nhân trong ô tô rồi điều khiển xe về huyện Vĩnh Thạch, thành phố Cần Thơ, uống thuốc trừ sâu làm điều dại dột.
Sau đó thấy khó chịu trong người nên Châu vùng vẫy làm bung cửa xe và được mọi người phát hiện đưa.
Bệnh viện cấp cứu.
Khi Đào Công Châu tỉnh táo và đủ năng lực hành vi, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 19 tháng 6 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đào Công Châu.
Sinh năm 1992, 20 năm tù về tội giết người.
Tại tòa, Châu khai nhận hành vi phạm tội.
Châu khai do nhất thời nông nổi, ghen tuông.
Không kiềm chế được bản thân nên đã gây ra vụ việc.
Trong lúc bị tạm giam, bị can đã nhận ra lỗi lầm của mình.
Bị can rất xin lỗi gia đình của bị hại, Châu nói.
Đại diện Viện Kiểm sát nhắc đến việc bị cáo từng là người hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Đó là một môi trường có kỷ luật.
Bị cáo phải ý thức được hành vi của mình.
Lúc này, Châu cúi đầu nhận tội, mong được tòa giảm nhẹ hình phạt.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của bị cáo gây ra là đặc biệt.
Nghiêm trọng, mang tính côn đồ, xem thường tính mạng của người khác.
Pháp luật cần phải trừng trị nghiêm khắc.
Về mức án, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo từ 16 đến 18 năm tù.
Sau khi nghe viện kiểm sát đề nghị mức án, phía bị hại phản ứng cho rằng.
Mức án mà viện kiểm sát đề nghị là nhẹ, phải xử phạt nặng hơn.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo đặc biệt nguy hiểm.
Chỉ vì ghen tuông mà tước.
Đoạt tính mạng của người khác.
Một số người ghen tuông mù quáng luôn có xu hướng nghi ngờ.
Cho rằng bạn đời ngoại tình không trung thủy.
Khi cảm xúc ghen tuông bị chi phối, họ trở nên kích động.
Có những lời nói hành động mất kiểm soát như sỉ nhục, làm tổn thương tinh thần của đối phương.
Hành vi của họ sai lệch và gây ra những vụ án thương tâm.
Sau vụ án đó để lại rất nhiều đau thương, mất mát kéo dài.
Không chỉ gây tổn thương, mất mát cho người trong cuộc.
Mà nhất là những đứa con.
Những bậc phụ huynh sẽ phải chịu cảnh mồ côi hoặc chứng kiến nhiều lần bạo lực của người lớn.
Bản thân mỗi người khi yêu phải luôn chuẩn bị tâm lý sẵn sàng đón nhận sự đổ vỡ.
Đừng để bản thân lún sâu vào trong trạng thái thất tình, dễ rơi vào những suy nghĩ tiêu cực.
Trong khi đó, khi đã yêu nhau, cần phải luôn cẩn trọng trong mối quan hệ khác.
Các cử chỉ hành động của mình phải minh bạch, rõ ràng.
Để không khiến bạn đời hoặc người yêu phải nghi ngờ.
Mất niềm tin và dẫn đến có hành vi liều lĩnh, mất kiểm soát.